Theo trang thống kê Worldometers.info, tính đến sáng ngày 9 tháng 4 giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận hơn 497,38 triệu ca mắc COVID-19. Trong số đó, có gần 6,2 triệu ca tử vong, số ca hồi phục là hơn 433 triệu ca. Trong
24 giờ qua, toàn thế giới có thêm hơn 1 triệu ca nhiễm, trong đó Hàn Quốc có số ca nhiễm mới cao nhất 205.289 ca, tiếp sau là Đức 169.454 ca và Pháp 148.768 ca.
Đây cũng là ba nước duy nhất trên thế giới hiện có số ca nhiễm mới với mức 6 con số.
Mỹ hiện vẫn là nước chịu ảnh hưởng nhất của dịch Covid-19 với tổng số ca nhiễm hơn 82 triệu ca và số ca tử vong là hơn 1 triệu người.
Trong 24 giờ qua.
Mỹ có 35.276 ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia y tế hàng đầu của Mỹ cảnh báo trong vài tuần tới, số ca mắc tại Mỹ sẽ bắt đầu tăng trở lại và có khả năng tăng mạnh vào mùa thu năm nay.
Ông bày tỏ hy vọng với chương trình tiêm phủ vaccine ngừa COVID-19, không có nhiều người phải nhập viện.
Theo ông Fauci, diễn biến dịch bệnh của Mỹ thường diễn ra theo sau nhiều nước khác như Anh, điển hình là BA2.
Và đã trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Mỹ sau Anh xác nhận.
Biến thể tàng hình này chiếm số đông các ca mắc mới tại quốc gia châu Âu này.
Cùng chung quan điểm cho rằng dịch bệnh COVID-19 có khả năng lây lan mạnh vào mùa thu năm nay.
Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach cho rằng sẽ cần siết chặt các biện pháp phòng dịch vào mùa thu này.
Chia sẻ với báo giới, Bộ trưởng Karl Lauterbach khẳng định rằng chắc chắn sẽ có thêm làn sóng dịch vào mùa thu năm nay.
Theo ông, chính phủ Đức có thể không có sự chuẩn bị tối ưu cho làn sóng dịch bệnh này.
Ông khẳng định quy định bắt buộc đeo khẩu trang sẽ có vai trò trong bảo vệ người dân nước này trước làn sóng dịch bệnh mới.
Trong bối cảnh còn khoảng cách tiêm chủng vaccine vẫn còn tồn tại.
Trước đó, Hạ viện Đức đã bác bỏ đề xuất về quy định bắt buộc phải đeo khẩu trang với người từ 60 tuổi trở lên.
Theo Viện Dịch tễ Robert Koch của Đức.
Sau khi số liều vaccine được tiêm đạt mức đỉnh gần 7,6 triệu liều vào cuối năm 2021.
Con số này đã nhanh chóng giảm xuống 284.551 liều một tuần.
Đến nay, khoảng 49 triệu người tại Đức đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Trong khi vẫn còn 19,5 triệu người vẫn chưa tiêm chủng.
Mới đây, ngành y tế Hàn Quốc đã công bố số trẻ em từ 0 đến 9 tuổi ở nước này mắc COVID-19 là gần 50%.
Một tỷ lệ đáng báo động.
Giới chức y tế giải thích, tỷ lệ nhiễm bệnh ở trẻ nhỏ cao là do hệ miễn dịch yếu hơn so với các nhóm tuổi khác.
Và mức độ tiếp xúc cao, nhất là khi trẻ đi nhà trẻ, mẫu giáo.
Ngày 8 tháng 4.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Đến nay, số ca mắc COVID-19 ở nhóm trẻ từ 0 đến 9 tuổi là 1.846.489 ca.
Chiếm 49,9% dân số nhóm tuổi này.
Số ca mắc ở thanh thiếu niên từ 10 đến 19 tuổi là 1.991.775 ca.
Tương đương 42,4% dân số thuộc cùng nhóm tuổi.
KDCA cũng cho biết tỷ lệ mắc COVID-19 nhóm tuổi 20 là 32.195 ca.
Trên 100.000 người, nhóm tuổi 30 là 32.453 ca trên 100.000 người.
Nhóm tuổi 40 là 28.070 ca, nhóm tuổi 50 là 20.709 ca, nhóm tuổi 60 là 20.379 ca.
Nhóm tuổi 70 và 80 lần lượt là 17.972 ca và 19.302 ca trên 100.000 người.
Xu hướng giảm dần theo độ tuổi.
Giới chức y tế Hàn Quốc giải thích trẻ nhỏ có tỷ lệ nhiễm bệnh cao.
Do hệ miễn dịch yếu hơn so với các nhóm tuổi khác.
Ngoài ra, đây là độ tuổi cần được chăm sóc nên gia đình và người thân thường xuyên tiếp xúc.
Mức độ tiếp xúc càng tăng khi trẻ đi nhà trẻ mẫu giáo.
Làn sóng lây nhiễm COVID-19 ở Hàn Quốc đang có chiều hướng giảm mạnh.
Và giới chức nước này đang cân nhắc hạ cấp độ dịch bệnh để quản lý theo mức độ thông thường.
KDCA cho biết số ca mắc mới COVID-19 ở Hàn Quốc trong ngày 8 tháng 4 là khoảng 200.000 ca.
Đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp ở mức này trong bối cảnh chính quyền nới lỏng.
Thêm nhiều quy định về giãn cách trong phòng dịch.
Hàn Quốc ghi nhận 205.333 ca mắc mới, trong đó có 31 ca nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc kể từ đầu dịch lên đến 14.983.694 ca.
Cơ quan y tế Hàn Quốc cũng thông báo thêm 373 ca tử vong do Covid-19 trong ngày.
Nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên 18.754 ca.
Tỷ lệ tử vong là 0,13%, số bệnh nhân nặng hiện đang điều trị là một.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc, làn sóng Omicron mới nhất đã khiến Trung Quốc rớt 30 bậc.
Lần đầu ra khỏi nhóm 10 nước có chỉ số phục hồi COVID-19 cao do Nikkei Asia, Nhật Bản công bố.
Được biết, số ca nhiễm tại nước này tiếp tục tăng nhanh.
Bất chấp việc thành phố đông dân nhất Thượng Hải áp đặt các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Trong bảng xếp hạng cập nhật mới nhất, Trung Quốc từ thứ hạng thứ hai đã rớt xuống vị trí thứ 32.
Lần đầu tiên ra khỏi top 10 trong xếp hạng chỉ số phục hồi COVID-19.
Kể từ khi Nikkei Asia cho công bố một chỉ số đánh giá vào tháng 7 năm 2021.
Chỉ số phục hồi COVID-19 của Nikkei Asia được công bố định kỳ vào cuối mỗi tháng.
Đánh giá 121 quốc gia và vùng lãnh thổ dựa trên tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Triển khai tiêm vaccine và mức độ giãn cách xã hội.
Quốc gia có chỉ số càng cao thì càng tiến gần tới trạng thái phục hồi với số ca nhiễm COVID-19 thấp.
Tỷ lệ tiêm vaccine cao và hoặc ít phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt hơn.
Trong kỳ đánh giá tháng 3 đã mất 11 điểm so với tháng trước.
Chủ yếu là do số ca mắc mới trong ngày liên tục xác lập những mốc kỷ lục mới.
Tại Thượng Hải, tâm dịch hiện nay ở Trung Quốc, các trường hợp mắc Covid-19 tăng nhanh.
Ghi nhận hơn 21.000 ca mắc trong ngày 7 tháng 4.
Chiếm 87% tổng số ca nhiễm trên toàn Trung Quốc đại lục.
Lệnh phong tỏa tại Thượng Hải tiếp tục được kéo dài, chưa rõ thời gian dỡ phong tỏa.
Hoạt động tại trung tâm tài chính lớn nhất Trung Quốc gần như bị đình trệ.
Khi phần lớn các lĩnh vực không thiết yếu được lệnh đóng cửa.
Với 28 điểm trên thang 30 điểm, Trung Quốc xếp thứ 12.
Xét theo tiêu chí độ bao phủ vaccine do Nikkei Asia đặt ra.
Thế nhưng tỷ lệ tiêm chủng cũng không đồng đều giữa các nhóm tuổi.
Mới chỉ có khoảng 50% người trên 80 tuổi tại Trung Quốc đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Tính đến thời điểm giữa tháng 3 năm 2022, kém xa so với tỷ lệ 90% ở Nhật Bản hay Singapore.
Giới chuyên gia nhận định thực tế này tiềm ẩn nguy cơ lớn.
Nếu như tình hình COVID-19 xấu đi, vượt tầm quyền soát.
Đặc khu kinh tế Hồng Kông Trung Quốc cũng tụt hạng từ hạng 109 xuống 110.
Số ca nhiễm tại vùng lãnh thổ này giảm 10% so với thời kỳ đỉnh dịch cuối tháng 3.
Tuy nhiên, các biện pháp giãn cách xã hội vẫn được duy trì.
Hồng Kông kiểm soát chặt các chuyến bay đến và đi.
Cho đến tháng này vẫn áp lệnh cấm bay đối với 9 nước, trong đó có Mỹ và Anh.
Trung Quốc cũng nhận được điểm số thấp ở tiêu chí phụ này.
Chỉ với hai điểm.
Số lượng các chuyến bay quốc tế và nội địa giảm lần lượt 92% và 53% trong tháng 3 vừa qua.
So với thời điểm tiền đại dịch.
Hãng Cirium, một công ty chuyên về dữ liệu và phân tích hàng không nhận định.
Ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 là nguyên nhân chính gây ra tình trạng bất trắc.
Trong ngành hàng không của Trung Quốc.
Cùng lúc, Thái Lan cũng tụt 28 bậc, rớt xuống thứ 113 trong xếp hạng của Nikkei Asia.
Số ca nhiễm tại Đông Nam Á giảm.
Nhưng trường hợp mắc mới tại Thái Lan vẫn đang dẫn đến sự gia tăng đáng kể số lượng các ca bệnh nặng.
Và phải thở máy tại bệnh viện.
Nhưng cũng có một số nước tại châu Á vươn lên mạnh mẽ.
Campuchia xếp thứ hai trên bảng xếp hạng với tổng điểm 80,5 điểm.
Chỉ xếp sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE với 85,5 điểm.
Đài Loan Trung Quốc cũng giữ vững thứ hạng để có mặt trong bảng top 5 năm tháng liền.
Việc lần đầu ra khỏi top 10 nước có chỉ số phục hồi COVID-19 cao.
Cho thấy sự chật vật của nước này trong công tác kiểm soát Omicron bằng chính sách Zero Covid.
Liệu sắp tới Trung Quốc sẽ có những động thái gì nhằm đối phó với làn sóng Omicron?
Chúng ta hãy cùng chờ xem.
Quý vị thân mến, ngày mai đã là ngày lễ giỗ Tổ Hùng Vương.
Báo Sức khỏe và Đời sống kính chúc quý vị có những ngày nghỉ lễ thật nhiều niềm vui.
Bên gia đình và người thân.
Nếu quý vị có chuyến du lịch trong dịp này.
Chúng tôi hy vọng quý vị sẽ có những trải nghiệm thuận lợi, an toàn và thú vị.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.